Chuyển sang thông tin về thể thao. Thưa quý vị, cách đây ít phút, đội tuyển U23 Việt Nam đã bước vào trận đấu thứ hai trong khuôn khổ vòng loại U23 châu Á 2024 với đối thủ là U23 Malaysia.
Diễn biến của trận đấu sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị và các bạn ngay sau đây.
U23 Việt Nam trải qua hiệp đấu đầu tiên đầy khó khăn, các học trò của huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn chơi không tốt, thường xuyên xử lý bóng hỏng.
Tuy nhiên, từ một tình huống cố định sau khi Võ Nguyên Hoàng bị đối thủ phạm lỗi, U23 Việt Nam tận dụng thành công để vượt lên.
Và với cú đá phạt đẹp mắt của Khuất Văn Khang giúp U23 Việt Nam mở tỷ số trong trận gặp U23 Malaysia.
Sang hiệp 2, tiền vệ Võ Hoàng Minh Khoa đã nâng tỷ số lên 2-0 cho Việt Nam.
Nhìn chung U23 Malaysia và U23 Việt Nam không xa lạ nhau, tuy nhiên U23 Việt Nam được đánh giá cao hơn về mọi mặt.
Trong khi đó, thể lực của U23 Malaysia vẫn chưa được bảo đảm.
Với chiến thắng 2-0.
U23 Việt Nam thẳng bước hướng đến tấm vé đi tiếp vào tứ kết.